Thưa quý vị, vậy là kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 đã kết thúc.
Những tưởng tất cả chúng ta sẽ có đủ năng lượng để trở lại với nhịp sống bình thường sau đợt nghỉ dài ngày.
Tuy nhiên thì với một số người, tình trạng đông đúc quá tải ở một số nơi.
Khiến trải nghiệm vui chơi của khách du lịch không được trọn vẹn, thậm chí gây mệt mỏi sau kỳ nghỉ lễ.
Giờ ngày 3 tháng 5, nhóm bạn của Hà Nhi 24 tuổi vẫn đang trên đường từ Đà Nẵng trở về Nghệ An.
Sau kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày.
Dù mệt mỏi sau gần 7 tiếng lái xe, cô vẫn cảm thấy may mắn khi không gặp cảnh ùn tắc tại các cửa ngõ.
Nhi chia sẻ, chúng tôi chủ động thuê ô tô tự lái để tiết kiệm phần nào chi phí và chủ động di chuyển.
Chuyến đi lần này vốn khá gian nan vì gặp tình trạng đông đúc ở các điểm du lịch.
Nên tôi chỉ mong có thể thuận lợi về đến nhà.
Cô cho biết cả nhóm tới Đà Nẵng du lịch từ 29 tháng 4.
Song lại có trải nghiệm chưa trọn vẹn khi lịch trình bị xáo trộn do cảnh đông du khách.
Ngoài ra, nhóm bạn của cô cũng mất nhiều công sức khi đi tìm quán ăn.
Do đông người, thực khách phải chờ 15 đến 20 phút mới có chỗ ngồi.
Thậm chí nhiều nơi còn từ chối nhận khách vì đã kín bàn từ sớm.
Cô cho biết, dù lên kế hoạch đi đâu, ăn gì từ trước.
Chúng tôi vẫn phải nhiều lần đổi địa điểm, tìm quán khác vì tình trạng hết chỗ.
Nơi nào đông quá thì cả nhóm chọn bỏ qua.
Dù có nhiều bất tiện, chúng tôi vẫn chọn đi du lịch và kỳ nghỉ lễ.
Vì hiếm có thời gian rảnh trong năm.
Tương tự Thanh Thi 28 tuổi, thành phố Thủ Đức cũng trở về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sớm hơn dự tính một ngày để thong thả nghỉ ngơi, chuẩn bị trở lại với công việc.
Ngày 30 tháng 4, Thi về nhà một người bạn ở tỉnh Đồng Tháp.
Chuyến xe khách thông thường chỉ mất tầm 4 tiếng, nhưng hôm đó kéo dài gần 6 tiếng.
Thi kể, trừ việc bị kẹt xe chen chúc lúc đi ra thì chuyến đi này khá vui đối với mình.
Mình được bạn dẫn về nhà làm mâm cỗ, thăm thú nhiều địa danh nổi tiếng.
Ban đầu anh dự định đến trưa ngày 3 tháng 5 mới cùng bạn trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, do lo sợ cảnh kẹt xe tái diễn, Thi đã mua vé xe khách trở lại thành phố vào rạng sáng ngày 2 tháng 5.
Thi chia sẻ, sau chuyến đi chơi mình muốn về sớm, dành ra một ngày chỉ để ở nhà nghỉ ngơi.
Nạp lại năng lượng, chuẩn bị trở lại với deadline, công việc, nhịp sống hối hả thường nhật.
Sau liên tiếp những đợt dịch căng thẳng, kỳ nghỉ này mọi người có xu hướng tranh thủ xả hơi.
Đổ với các địa điểm nổi tiếng trên khắp cả nước.
Do đó tình trạng quá tải, ùn tắc và chờ đợi là không thể tránh khỏi.
Tuy nhiên thì di chuyển đến những địa điểm du lịch đông đúc không phải là cách duy nhất để tận hưởng kỳ nghỉ.
Hy vọng mỗi người sẽ có những lựa chọn phù hợp hơn để tránh những mệt mỏi không mong muốn sau dịp nghỉ lễ.
Cùng với xu hướng di chuyển trở về thành phố sau dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Dòng người từ Đồng Nai, Vũng Tàu vất vả trở lại thành phố Hồ Chí Minh theo hướng phà Cát Lái.
Không chỉ chịu cảnh ách tắc giao thông, người dân tại khu vực này còn phải chịu cảnh chờ đợi trong cơn mưa tầm tã.
Kết thúc nghỉ lễ, lượng người qua phà Cát Lái về lại thành phố Hồ Chí Minh khá đông.
Phà Cát Lái cũng tăng cường chuyến trong dịp lễ để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Ông Nguyễn Thanh Tuấn, Phó Giám đốc Xí nghiệp Quản lý Phà Thanh niên Xung phong tp Hcm cho biết.
Lễ 30 tháng 4, chúng tôi huy động 8 phà và tăng cường nhân lực để bán vé, phân luồng, giải tỏa ách tắc giao thông.
Chiều tối ngày 3 tháng 5, trong cơn mưa nặng hạt, dòng xe ô tô nối dài phía bờ Nhơn Trạch, Đồng Nai.
Nhân viên bán vé phải che ô đi đến từng xe.
Bên cạnh đó còn bố trí thêm một nhân viên phụ trực cảnh báo dòng phương tiện lưu thông ngược từ hướng phà lên.
Một nhân viên phà chia sẻ, những ngày này thì anh em vất vả lắm, cố gắng phục vụ khách nhưng cũng cố không để cho ướt vé.
Một số người dân không chờ được.
Thanh gác chắn lên để chui qua. Việc làm này khá nguy hiểm, ảnh hưởng đến việc điều tiết giao thông của nhân viên phà.
Mưa to thế này mà móc tiền mua vé thì đúng là khó thật.
Một người dân than thở, chị Lê Hạnh Dung, nhà thành phố Thủ Đức cho biết.
Hôm nay tuy đi đường có đông nhưng không ủn tắc, chỉ khi đến đây thì đợi hơi lâu vì mưa to quá.
Anh Nguyễn Toàn Phi, ngụ quận 3, thành phố Hồ Chí Minh than.
Đi chơi lễ vui thì 2 năm đại dịch có được đi đâu đâu, nhưng mưa lớn thế này thì quá cực.
Có thể thấy những chuyến đi với mục đích vui chơi, xả hơi lại khiến nhiều người chật vật trên đường quay lại thành phố.